Theo Sở Y tế thành phố Đà Nẵng, tính đến chiều nay, Đà Nẵng có tổng cộng là 190 mẫu xét nghiệm đều cho kết quả âm tính với COVID-19.
Hiện tại thì những người nghi nhiễm vẫn đang được theo dõi chặt chẽ.
Tại Đà Nẵng, 4 trường hợp người nước ngoài và 2 tiếp viên hàng không trên chuyến bay VN 0054 được cách ly tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Cũng đã có kết quả xét nghiệm đều âm tính với COVID-19.
Còn tại Khánh Hòa, bốn du khách mang quốc tịch Anh đi cùng chuyến bay với nữ bệnh nhân thứ 17 đã được xác định.
Ngoài 4 trường hợp trên, còn có một trường hợp tự đến cách ly, theo dõi.
Hiện sức khỏe của 5 trường hợp này ổn định, bước đầu đã có kết quả âm tính với COVID-19.
Tại Tuyên Quang sau khi về nước từ ngày 27 tháng 2 và có biểu hiện đau họng, khó thở và sốt.
Một du học sinh Việt Nam tại Hàn Quốc đã được gia đình đưa đi khám và đã được cách ly.
Lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm.
Hiện trường hợp này đã có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.